Khải là đối tượng đang bị công an tỉnh Phú Yên khởi tố về hành vi trộm cắp tài sản.
Tuy nhiên trong lúc được cho tại ngoại để điều tra thì Khải đã trốn ra thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Sau đó rủ thêm Lê Thường Y chuẩn bị đoạn phá khóa và kiềm cộng lực tiếp tục thực hiện hai vụ trộm cắp xe máy khác.
Nhận được tin báo của người dân, lực lượng công an nhanh chóng điều tra và bắt giữ được cả hai đối tượng khi mang xe máy trộm cắp đi tiêu thụ.
Hiện công an thành phố Quy Nhơn đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, đồng thời thu hồi toàn bộ xe máy trộm cắp trả lại cho người dân.
Sáng đi từ Hải Phòng lên Hà Nội thám thính những chung cư hay tập thể cũ để tiến hành trộm cắp rồi buổi chiều lại quay về Hải Phòng.
Đây là phương thức hoạt động nhằm che mắt lực lượng chức năng của Lâm Văn Tuấn, sinh năm 1990, có hộ khẩu thường trú tại huyện Vĩnh Bảo, Hải Phòng.
Vừa qua, Công an quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội đã nhanh chóng xác minh bắt giữ đối tượng.

tuấn thường di chuyển bằng xe ô tô từ hải phòng lên hà nội mang theo các loại kìm cộng lực và đi lang thang khu vực hoàn kiếm và các hệ lực gần gần
đối tượng thường nhắm tới những khu trung cư tập thể cũ không có người trông coi và bảo vệ thấy sơ hở là tiến hành đột nhập vào nhà để thực hiện hành vi

Vì vậy, thông qua kênh hỗ trợ của các chính phủ, Việt Nam sẽ xem xét để hỗ trợ nguồn lực và cơ chế chính sách cho doanh nghiệp trong khuôn khổ hợp tác quốc tế và phù hợp với nguyên tắc chung của WTO để các doanh nghiệp có điều kiện vượt qua khó khăn, khôi phục lại sản xuất kinh doanh.
đặc biệt việt nam sẽ tiếp tục tạo điều kiện cho doanh nghiệp tổ chức kết nối và liên kết trong các lĩnh vực
Con người đòi hỏi chất lượng học tập cao.
Từ đó tuyển sinh và đào tạo.
Cũng phải thật bài bản và phải đầu tư.
Cơ sở vật chất tốt, vì vậy học phí.
Đóng một vai trò rất quan trọng.
Chỉ trừ có y đa khoa.
Và răng hàm mặt thì vì là đầu tư lớn.
Thí dụ như là dược.
Thì năm nay là 50 triệu.
Các ngành khác là 45 triệu.
Răng hàm mặt là 170.
Tại vì trường tư.
Mà không có nhận bất kỳ cái kinh phí nào.
Hỗ trợ từ nhà nước tất cả.
Đều phải đầu tư. Cái học phí cũng rất là.
Hết sức là quan trọng, tại vì chúng ta biết rằng.
Là hiện nay thì đa số các trường là tự chủ.
Về mặt tài chính, giống như trường hợp.
Thành chúng tôi cũng là tự chủ về tài chính.
Thì hiện nay là đa số.
Là cái thu nhập cũng vẫn.
Phụ thuộc vào cái nguồn học phí.
Và học phí của chúng ta nếu mà quá thấp.
Thì chúng ta không có kinh phí.
Để phát triển cái đào tạo.
Đặc biệt là không giữ được các giảng viên giỏi.
Chúng ta cũng phải xem xét cái mức học phí.
Tương đối là hợp lý, phù hợp.
Với cái sự phát triển.
Yêu cầu đào tạo của.
Từng trường nhưng mà cũng phải phù hợp.
Với cái mặt bằng kinh tế xã hội.
Theo lộ trình sau năm hai nghìn hai mươi.
hai nghìn hai mươi tất cả các trường đại học
Đều hoạt động tự chủ để đảm bảo.
Việc đào tạo có chất lượng, các trường.
Buộc phải tăng học phí. Tuy nhiên.
Điều tất yếu này đang kéo theo nhiều nỗi lo.
Của học sinh phụ huynh. Vì vậy các trường.
Cần phải cân nhắc mức học phí đảm bảo.
Phù hợp cho mọi học sinh được tiếp cận với môi trường.
Giáo dục đại học.
Vâng, thưa quý vị, vừa rồi là những thông tin.
Đời sống có trong sáng phương Nam. Cảm ơn.
Sự quan tâm theo dõi của tất cả quý vị.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình chỉ đạo.
Điều tra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Khiến 3 người thiệt mạng, một người bị thương.
Cùng gặp gỡ người chiến sĩ công an 25.
Gắn bó với công tác giữ gìn an ninh trật tự.
Tại địa bàn miền núi.
Thưa quý vị, chiều ngày 4 tháng 6.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Đã có công điện khẩn đề nghị.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Kiêm trưởng ban an toàn giao thông.
Tỉnh Thanh Hóa có biện pháp khắc phục.
Hậu quả vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Xảy ra trên địa bàn khiến ba người thiệt mạng.
Người bị thương.
Vụ tai nạn giao thông đã làm.
Lê Ngọc Hoàn, Lê Thị Binh, Lê Thị Út Huệ.
Chết tại chỗ, Đỗ Minh Nhật bị thương.
Đang được điều trị tại Bệnh viện Nhi tỉnh Thanh Hóa.
Hai xe ô tô bị hư hỏng. Sau khi nhận được thông tin về vụ tai nạn, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Đã gửi lời chia buồn sâu sắc tới gia đình.
Các nạn nhân tử vong, động viên thăm hỏi.
Các nạn nhân bị thương. Phó Thủ tướng.
Yêu cầu điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Và xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Đối với tổ chức cá nhân liên quan.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra.
Trên quốc lộ 14 đoạn qua ấp.
6 xã Tân Thành, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Nữ công nhân điều khiển xe máy.
Tông vào hai người đàn ông đang điều khiển.
Xe máy qua đường khiến ba người bị thương nặng.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 17.
Giờ chiều ngày bốn tháng 6.
Nữ công nhân tên Linh, 25 tuổi.
Chú thành phố Đồng Xoài điều khiển xe máy.
mang biển số chín mươi ba p một trăm sáu mươi tám nghìn chín mươi hai
8092 trên đường đi làm về trên quốc lộ mười bốn.
Hướng từ thành phố Đồng Xoài.
Đi tỉnh Tây Ninh. Đến đoạn.
Ủy ban nhân dân xã Tân Thành. Cùng lúc này.
Chiếc xe máy mang biển số 22 ha 4597.
Do người đàn ông tên Sáu.
Điều khiển chở phía sau một người đàn ông.
Khác chưa rõ tên tuổi bất ngờ.
Từ phía bên tay lái của Linh băng qua đường.
Gặp tình huống bất ngờ, nữ công nhân.
Không làm chủ được tay lái, tông vào xe máy.
Của ông Sáu. Cú tông quá mạnh.
Khiến chị Linh và hai người đàn ông bị thương nặng.
Phải đưa đi cấp cứu ở bệnh viện đa khoa.
Tỉnh Bình Phước.
Ngày 3 tháng 6, Công an tỉnh Quảng Ninh.
Tiếp tục đưa 35 mắt camera giám sát giao thông.
Vào khai thác sử dụng nhằm theo dõi.
Quan sát tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Và xử phạt vi phạm hành chính.
Trên tuyến quốc lộ 18.
Đoạn từ thành phố Uông Bí đến.
Phường Quang Hanh, thành phố Cẩm Phả.
Các camera phạt nguội sẽ được đưa vào triển khai.
Thực hiện chủ yếu tập trung xử lý các lỗi vi phạm.
Tại các nút giao thông trọng điểm.
Các ngã ba, ngã tư, các điểm đen có nguy cơ.
Cao gây tai nạn giao thông như ngã ba.
Trưng Vương, Quang Trung, Uông Bí.
Bến xe khách Bãi Cháy, ngã tư.
Ao cá, khu vực đường dẫn chân cầu Bãi Cháy.
Dốc Quang Hanh, Cẩm Phả.
Các lỗi vi phạm, hệ thống camera giám sát xử lý.
Gồm không chấp hành hiệu lệnh của đèn tín hiệu giao thông.
Dừng đỗ xe trái quy định.
Điều khiển xe không đúng phần đường hoặc làn đường.
Theo quy định, vi phạm về tốc độ.
Đây là hệ thống camera nằm trong hai dự án.
Gồm dự án thí điểm xây dựng hệ thống.
Quản lý giao thông thông minh trên quốc lộ 18A.
Đoạn Hạ Long Uông Bí theo hình thức.
Thuê dịch vụ công nghệ thông tin.
Và dự án hệ thống camera giám sát.
Xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Tại một số nút giao thông trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Được Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Bàn giao cho công an Quảng Ninh quản lý sử dụng.
Sau khi Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Cho phép đào tạo trực tuyến môn lý thuyết.
Cấp giấy phép lái xe.
Việc này sẽ tạo thuận lợi cho người học.
Học viên có thể học ở bất kỳ đâu.
Nếu có hạ tầng công nghệ.
Nhiều trung tâm đang chuẩn bị hạ tầng công nghệ.
Để thông báo chính thức đến học viên.
Thời gian học trực tuyến sẽ linh hoạt.
Học viên sẽ được cung cấp nguồn tài liệu mở hấp dẫn.
Như video các tình huống thực tế.
Với từng bài học hay chủ đề.
Đây là cơ hội đẩy nhanh ứng dụng công nghệ thông tin.
Vào công tác đào tạo.
Đây là hướng đi và giải pháp lâu dài.
Trong thời đại công nghệ 4.
Với phương án này, rất nhiều người đang có nhu cầu học.
Thi cấp bằng lái xe ô tô rất quan tâm.
Nó đã tháo gỡ được nhiều vướng mắc.
Cho cán bộ học viên như thời gian, địa điểm.
Cũng như việc di chuyển của mỗi người.
Nếu áp dụng trực tuyến vào học lý thuyết.
Trong thi bằng lái xe thì bọn em sẽ thuận tiện hơn.
Là nếu mà bất kỳ ở đâu bọn em cũng có thể học được.
Khi ở văn phòng hay là ở nhà ấy ạ, rảnh rỗi.
Bọn em có thể học được bất cứ thời gian nào.
Không phải đến trường.
Thứ nhất là tạo điều kiện thuận lợi cho các học viên.
Ví dụ như các hộ kinh doanh.
Hoặc là những công viên chức nhà nước.
Để họ thuận lợi cho cái việc không phải di chuyển.
Quãng đường xa thì cái học trực tuyến rất là tốt.
Và những buổi kiểm tra thì chúng tôi vẫn phải tập trung.
Để cho kiểm tra trên một buổi kiểm tra tập trung.
Còn đâu ngoài ra chúng tôi sẽ dạy trực tuyến.
Ở trên đấy vì bây giờ mạng công nghệ thông tin.
Nó cũng rất là phổ biến.
Việc học trực tuyến với các môn lý thuyết là tạo điều kiện cho mỗi người.
Vì họ có thể tham khảo nhiều nội dung ngay khi học.
Đồng thời cập nhật kịp thời các quy định mới.
Nếu được triển khai trên toàn hệ thống đào tạo.
Thì không chỉ học viên được lợi.
Mà các cơ sở đào tạo cũng được giảm tải rất nhiều.
Từ phòng học cho đến giảng viên đứng lớp.
Với điều kiện thời gian và thời tiết đều có thể khắc phục được.
Nhưng bên cạnh đó, các trung tâm chưa được hướng dẫn cụ thể.
Và chưa có quy chuẩn chung.
Nên cũng có nhiều trung tâm chưa triển khai được.
Và khi áp dụng.
Thì phải áp dụng ngay từ người điều hành cho tới toàn hệ thống.
Muốn để giảng dạy công nghệ.
Thì cái đội ngũ giáo viên thì phải được qua tập huấn.
Để trang bị lại cho người ta, trang bị lại, trang bị thêm.
Cho người ta một số cái kiến thức cơ bản.
Để người ta vận hành cái giảng dạy trên trực tuyến.
Giảng dạy công nghệ nó thật tốt.
Thứ hai là để giảng dạy được công nghệ.
Thì thật ra là cũng phải có một cái quy chuẩn nhất định.
Cho cái chương trình giảng dạy làm sao.
Để thống nhất trên phạm vi toàn quốc.
Để thuận lợi cho tất cả.
Mọi người học nó đều như nhau.
Mọi trung tâm đào tạo đều như nhau.
Và học sinh có một được cung cấp một lượng kiến thức cơ bản như nhau.
Để cho cái chất lượng giảng dạy nó tốt.
Để triển khai có hiệu quả.
Thì cơ sở đào tạo phải xây dựng phương án đào tạo.
Cơ sở vật chất, phương án dạy.
Thời gian học và phương án kiểm soát học viên.
Cái lợi thì đã thấy rõ.
Nhưng để đi vào thực tế một cách đồng bộ.
Thì chỉ khi nào ngành giao thông vận tải kiểm soát được.
Mới cho phép đào tạo.
Bên cạnh đó, các trung tâm cũng cần phải lưu trữ các dữ liệu.
Về giám sát thời gian, nội dung người học, bài kiểm tra.
Để phục vụ hậu kiểm.
Xử lý theo quy định ở thông tư 38/2019 đã đề ra.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2020, mức giảm trừ với đối tượng nộp thuế thu nhập cá nhân.
Tăng lên 11 triệu đồng một tháng.
Tương đương 132 triệu đồng một năm.
Tăng 2 triệu đồng mỗi tháng so với quy định hiện hành.
Theo đó, mức giảm trừ đối với đối tượng nộp thuế là 11 triệu đồng một tháng.
Theo quy định hiện hành, mức giảm trừ này là 9 triệu đồng một tháng.
Và 108 triệu đồng một năm.
Mức giảm trừ đối với mỗi người phụ thuộc là 4,4 triệu đồng một tháng.
Tương đương 52,8 triệu đồng một năm.
Theo quy định hiện hành, mức giảm trừ này là 3,6 triệu đồng một tháng.
Tương đương 43,2 triệu đồng một năm.
Như vậy, quy định mới đã tăng mức giảm trừ đối với đối tượng nộp thuế.
Thêm 2 triệu đồng một tháng.
Và đối với mỗi người phụ thuộc thêm 800.000 đồng một tháng.
Nghị quyết này có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2020 và áp dụng từ kỳ tính thuế năm 2020.
Từ ngày 2 đến ngày 5 tháng 6, gần 900 tấn gạo sẽ được Cục Dự trữ Nhà nước khu vực Bình Trị Thiên.
Phân bổ với các địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Bình nhằm hỗ trợ cho người dân trong thời điểm giáp hạt năm 2023.
Cụ thể, các huyện được phân bổ gạo gồm Lệ Thủy, Quảng Ninh, thành phố Đồng Hới, Bố Trạch, Quảng Trạch, thị xã Ba Đồn, Tuyên Hóa, Minh Hóa.
Cục Dự trữ Nhà nước khu vực Bình Trị Thiên chủ trì, phối hợp với Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố tổ chức giao nhận gạo tại trung tâm huyện, thị xã, thành phố.
Theo số lượng gạo được phân bổ. Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình cũng đã giao Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Hướng dẫn các địa phương cấp phát gạo kịp thời, phù hợp với chế độ quy định và phù hợp với tình hình khó khăn thực tế tại các địa phương.
Dự kiến đến hết ngày 5 tháng 6, số lượng gạo trên sẽ được phân bổ hết theo kế hoạch.
Thưa quý vị, từ một trinh sát công tác tại đội an ninh dân tộc thiểu số, phòng an ninh đối nội công an tỉnh Phú Yên.
Trung tá Bế Hồng Quân đã có nhiều nỗ lực trong công tác bảo đảm an.
Miền núi, được bổ nhiệm chức vụ đội trưởng đội an ninh công nhân dân công an huyện Sông Hinh.
Với kinh nghiệm nhiều năm làm công tác giữ gìn an ninh trật tự ở địa bàn miền núi, vào tháng 11 năm 2019.
Trung tá Bế Hồng Quân tiếp tục được điều động giữ chức vụ trưởng công an xã E Lâm, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Mời quý vị cùng gặp gỡ với người chiến sĩ công an này trong tiểu mục Sống đẹp ngày hôm nay.
Ea Lâm là xã trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự với 5 buôn gần 700 hộ dân.
Trong đó 95% là người đồng bào dân tộc thiểu số, chủ yếu là người Ê Đê.
Lợi dụng cuộc sống của bà con nơi đây còn nhiều khó khăn, trình độ dân trí còn hạn chế.
Một số đối tượng đã tuyên truyền lôi kéo người dân tham gia Tin lành Dega, vượt biên trái phép sang Thái Lan, Campuchia.
Gây phức tạp tình hình an ninh trật tự.
Trong thời gian qua thì số đối tượng Phun Rô Tin Lành Đề Ga trên địa bàn trốn sang Thái Lan.
Qua đấy các đối tượng lợi dụng trang mạng xã hội tuyên truyền kích động về số đối tượng bên trong.
Trước cái tình hình đấy thì công an xã cũng đã tham mưu đảng ủy ban là và thành lập cái tổ vận động tuyên truyền và nắm và vận động các đối tượng trên địa bàn không nghe không tin cái luận điệu tuyên truyền của kẻ xấu. Và.
Để trốn đi Thái Lan là làm ảnh hưởng tình hình an ninh chính trị trên.

Qua các cuộc họp dân ở các thôn, buôn, Trung tá Bế Hồng Quân cùng lực lượng công an xã lồng ghép thông báo các thủ đoạn của Phuro Tin Lành Dega để người dân cảnh giác không bị dụ dỗ, lôi kéo.
Bên cạnh đó, tham mưu chính quyền địa phương đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, củng cố kiện toàn, nâng cao hiệu quả các mô hình giữ gìn an ninh trật tự tại cơ sở như mô hình dòng họ tự quản về an ninh trật tự.
Mô hình phòng ngừa ngăn chặn hoạt động phát triển đạo trái phép trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số, tranh thủ người có uy tín tham gia công tác giữ gìn an ninh trật tự.
Trung tá Bế Hồng Quân cùng lực lượng công an xã thường xuyên gặp gỡ, thăm hỏi, tham mưu chính quyền địa phương tạo điều kiện cho nhiều người được vay vốn làm ăn, phát triển kinh tế.
Nhiều người trong số họ đã có cuộc sống no đủ, sung túc, trở thành nông dân giỏi xuất sắc, tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Năm 2020 là tiếp cuốn nó là cuốn là.
Xây dựng thấy được, làm cái gì là có hết.
An ninh trật tự, còn làm cho nó đúng, đúng là xây dựng cả bà con.
Sau khi tiếp nhận công tác tại địa phương, thì đối với đồng chí Bớ Hồng Quân luôn bám sát vào cái nghị quyết của Đảng ủy.
Cũng như là cái kế hoạch của ban đã rồi triển khai trong toàn lực lượng để thực hiện tốt cái nhiệm vụ của mình.
Đồng thời đồng chí luôn chỉ đạo lực lượng là bám sát ở cơ sở để nắm chắc cái tình hình trong dân.
Qua đó tham mưu cho Đảng ủy, Ủy ban sẽ kịp thời giải quyết các cái vụ việc.
Trong bà con nhân dân cũng như là buôn làng chúng ta xảy ra.
Vì vậy đến thời điểm hiện nay thì cơ bản các vụ việc phát sinh tại ở thôn buôn.
Cũng như là trên địa bàn xã thì cơ bản được giải quyết kịp thời.
Năm vào công tác giữ gìn an ninh trật tự ở địa bàn miền núi.
Hiện nay đang bám trụ ở một địa bàn khó khăn phức tạp về an ninh trật tự.
Song Trung tá Bế Hồng Quân đã cùng với đồng đội vượt qua nhiều khó khăn, gian khổ.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, góp phần bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở.
Giữ gìn sự bình yên trên những buôn làng.
Đến đây chúng tôi cũng xin kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng nay.